Tiếp tục với thông tin về tình hình mưa lũ, do mưa lớn kéo dài trong 2 ngày vừa qua trên đoạn quốc lộ 24 đèo Viêu Lắc thuộc xã Ba Tiêu, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra tình trạng đường nứt, sạt lở đá, đất tràn xuống đường, gây tắc giao thông, đe dọa đến an toàn tính mạng của người đi đường.
Và lực lượng công an đã có mặt dầm mưa, bám vùng sạt lở để hỗ trợ bảo vệ tính mạng của người dân.
Tại nhiều vị trí như km 66+50, km 64+400 và km 63+350 thuộc đèo Violac, do sạt lở, các phương tiện qua lại khó khăn, nguy hiểm.
Tại vị trí km 77, mặt đường bị nứt toác, sụt lún.
Lực lượng công an huyện Ba Tơ, công an xã Ba Tiêu đã bố trí cán bộ túc trực chốt chặn nhiều đoạn đường bị sạt lở nghiêm trọng, cảnh báo, hướng dẫn và giúp đỡ người dân và các phương tiện lưu thông an toàn.
Huyện Ba Tơ cũng đã huy động các phương tiện ứng trực, giải phóng lượng đất đá sạt lở ra đường.
Hiện thời tiết vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp, Công an huyện Ba Tơ tiếp tục phân công cán bộ chốt chặn 24 trên 24 ở hai đoạn đầu đèo Violac.
Trong khi đó, mưa lớn kéo dài trong 2 ngày qua đã khiến một số vị trí trên quốc lộ 27C thuộc đèo Khánh Lê, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa bị sạt lở.
Một lượng lớn đất đá từ Ta Luy Dương trượt đổ tràn ra mặt đường, tạo thành chướng ngại vật, khiến các phương tiện không thể di chuyển qua lại.
Bên cạnh đó, mưa lớn, nước từ trên cao đổ xuống cũng đã làm một số vị trí khác có nguy cơ sạt lở, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Lực lượng chức năng tỉnh Khánh Hòa đã huy động lực lượng, phương tiện phối hợp với khu quản lý đường bộ 3 khẩn trương giải phóng đất đá tràn xuống mặt đường đèo, nỗ lực lập lại giao thông trong thời gian.